Được bổ nhiệm nhiệm kỳ 2023-2026, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chúc mừng và bày tỏ tin tưởng.
Các đồng chí sẽ phát huy tốt vai trò trách nhiệm, là cầu nối để phát triển quan hệ đối ngoại Việt Nam với các nước.
Nâng cao vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế và là chỗ dựa vững chắc của cộng đồng người Việt Nam tại nước ngoài.
Tham dự buổi gặp mặt có đồng chí Bùi Thanh Sơn, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Thời gian qua, lực lượng công an nhân dân đã nhận được sự phối hợp hiệu quả của Bộ Ngoại giao nói chung.
Các cơ quan đại diện ngoại giao của Việt Nam ở nước ngoài nói riêng.
Hai bộ đã phối hợp tham mưu với Đảng, Nhà nước nhiều chủ trương chính sách ngoại giao phù hợp.
Phối hợp giải quyết nhiều vấn đề đối ngoại của đất nước, đưa đất nước ta ngày càng hội nhập sâu rộng với quốc tế.
Khẳng định Bộ Công an luôn coi trọng công tác đối ngoại, hợp tác quốc tế.
Bộ Công an mong muốn Bộ Ngoại giao và các đại sứ, trưởng cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài.
Tiếp tục quan tâm giúp đỡ Bộ Công an mở rộng quan hệ hợp tác quốc tế, tăng cường mối quan hệ với các cơ quan an ninh.
Cơ quan thực thi pháp luật các nước, các tổ chức quốc tế, diễn đàn quốc tế về bảo vệ an ninh, phòng chống tội phạm, thực thi pháp luật.
Chân thành cảm ơn sự quan tâm sâu sắc của lãnh đạo Bộ Công an đối với công tác đối ngoại nói chung.
Sự phối hợp chặt chẽ giữa các đơn vị Bộ Công an và Bộ Ngoại giao nói riêng.
Bộ trưởng Ngoại giao Bùi Thanh Sơn đánh giá cao vai trò của lực lượng Công an Nhân dân đối với hòa bình.
Ổn định của đất nước và những đóng góp cho sự nghiệp phát triển quan hệ ngoại giao thời gian qua.
Đặc biệt là vai trò trách nhiệm của lực lượng công an với cộng đồng quốc tế khi cử cán bộ sĩ quan tham gia hoạt động.
Gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc, hợp tác phòng chống tội phạm quốc tế và tham gia tìm kiếm cứu nạn tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Bộ Ngoại giao sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các đơn vị chức năng của Bộ Công an trên những lĩnh vực công tác.
Góp phần thúc đẩy công tác đối ngoại ngày càng phát triển.